Quả na là sản vật có từ rất lâu đời trên mảnh đất Chi Lăng, Lạng Sơn. Na được bà con các dân tộc nơi đây coi là cây vàng để xóa đói giảm nghèo.
Hiện nay, quả na đã có chỗ đứng trên thị trường trong nước. Tuy nhiên, để quả na mở rộng thị trường ra nước ngoài thì cần một chiến lược lâu dài hơn nữa.
Huyện Chi Lăng hiện có khoảng 1.500 hecta na đều đã và đang cho thu hoạch quả, với sản lượng khi vào mùa từ 8 đến trên 10.000 tấn.
Trước đây, người dân Chi Lăng trồng na theo phương thức thủ công và tự phát, thì hiện nay nhiều hộ tại thị trấn Chi Lăng và các xã Chi Lăng, Quang Lang, Thượng Cường, Hòa Bình.
Đã thực hiện quy trình trồng, chăm sóc, thu hoạch, bảo quản na an toàn theo mô hình VietGAP và Global Gap.
Hiện nay chúng tôi đã có hai doanh nghiệp tham gia vào cái chuỗi từ lúc sản xuất đến bao tiêu sản phẩm.
Và đồng thời về phía huyện thì đã chủ động vận động nhân dân hình thành 3 hợp tác xã sản xuất na.
Cộng với 25 cái tổ hợp tác thì đây chính là những cái mô hình để mà chúng ta hướng tới cái sản xuất tập trung, sản xuất theo hướng hàng hóa và sẽ cái hướng xuất khẩu thì sẽ rất là khả quan.
Đối với người dân tham gia trồng và kinh doanh na tại Chi Lăng đang rất mong muốn quả na được mở rộng thị trường tiêu thụ ra nước ngoài để giới thiệu sản vật địa phương ra với bạn bè quốc tế.
Chúng tôi là người dân mong mỏi là làm sao thứ nhất sản phẩm của Na Chi Lăng.
Chúng tôi được lưu hành trên toàn quốc. Và thứ nhất, thứ hai nữa là được bạn bè quốc tế được biết đến na Chi Lăng quê hương chúng tôi. Bạn bè quốc tế có thể nhìn nhận là chất lượng na Chi Lăng chúng tôi ngon hay không ngon.
Được biết thời điểm này, tại khu vực cửa khẩu của Lạng Sơn như Tân Thanh, Cốc Nam, hàng ngày có từ 6 đến 7 ngàn tấn hoa quả xuất khẩu sang Trung Quốc với các loại như thanh long, sầu riêng, vải thiều, măng cụt, xoài, chanh leo.
Tuy nhiên, vẫn chưa có quả na được xuất khẩu chính ngạch.
Việc quả na có thể mở rộng thị trường tiêu thụ ra ngoài nước là niềm mong mỏi của chính quyền và nhân dân Chi Lăng nói riêng, tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Điều đó góp phần đưa vị thế của sản phẩm na Chi Lăng lên một tầm cao mới, đồng thời nâng giá trị của quả na cũng như hiệu quả kinh tế cho người trồng và kinh doanh loại nông sản này.